Hiện nay dịch cúm Ah7N9 đang lan rộng tại Trung Quốc với số lượng mắc tăng cao, nhất là các tỉnh giáp biên giới Việt Nam.
Tình trạng gia cầm nhập lậu ở Việt Nam chưa được kiểm soát tốt.
Trong khi đó, bệnh không có biểu hiện rõ ràng trên gia cầm khiến người dân chủ quan trong chăn nuôi, giết mổ và sử dụng các sản phẩm từ gia cầm.
Để chủ động ngăn ngừa sự xâm nhập virus cúm gia cầm vào Việt Nam, Bộ Y tế đề nghị nâng mức cảnh báo đối với dịch cúm gia cầm lên tình huống 2.
Coi như đã có người bệnh để có các biện pháp phù hợp.
Bộ Y tế cũng đề nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo quyết liệt công tác tiêm vaccine trên gia cầm, ưu tiên các khu vực có nguy cơ cao.
Trước diễn biến phức tạp của dịch cúm gia cầm, tỉnh Phú Thọ đang khẩn trương triển khai nhiều biện pháp nhằm tiêu diệt mầm bệnh trong môi trường, giảm nguy cơ phát sinh dịch bệnh.
Phú Thọ là tỉnh có tổng đàn gia cầm đứng đầu các tỉnh vùng Trung du miền núi phía Bắc với số lượng trên 12 triệu con.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại Phú Thọ.
Trước diễn biến phức tạp của dịch cúm, Sở Nông nghiệp tỉnh Phú Thọ đã chỉ đạo các chi cục thú y đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người chăn nuôi, nhất là người chăn nuôi nhỏ lẻ chủ động tiêm phòng cho đàn gia cầm.
Khi phát hiện gia cầm chết bất thường, cần báo ngay đến cơ quan thú y để kịp thời xử lý.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng địa phương cũng tăng cường công tác kiểm dịch đối với con giống và gia cầm thịt lưu thông qua địa bàn hoặc vận chuyển vào tỉnh.
Tỉnh cũng đã bị công bố dịch nên là tôi cũng chủ động là phun vệ sinh phòng dịch, phun sát trùng trong trang trại của mình và dọn vệ sinh sạch sẽ. Trong cái điều kiện như hiện nay là để an toàn thì tôi mua loại thuốc sát trùng của Pháp là loại hơn 400, 450.000 một lít để cho nó đảm bảo an toàn. Tại trạm kiểm dịch động vật Cầu Trung Hà, việc kiểm soát gia cầm ra vào tỉnh là một trong những biện pháp quan trọng để ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Vì vậy các cán bộ kiểm dịch cầu Trung Hà đã tập trung lực lượng trực 24/24 đảm bảo mọi gia cầm khi qua trạm đều phải được kiểm soát về dịch bệnh.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch cúm gia cầm thì trạm kiểm dịch động cầu Trung Hà là phân công cán bộ trực nghiêm túc 24/24 giờ.
Kiểm tra nguồn gốc xuất xứ của động vật, sản phẩm động vật, kiểm tra số lượng, chủng loại động vật, sản phẩm động vật theo giấy chứng nhận kiểm dịch.
Kiểm tra dấu tem niêm phong phương tiện vận chuyển, những trường hợp nào vi phạm chúng tôi tạm đình chỉ và xử lý theo quy định của nhà nước.
Đối với Chi cục Thú y cũng đã thành lập các tổ đi kiểm tra.
Việc triển khai các nhiệm vụ giám sát dịch bệnh tại các địa phương trên địa bàn toàn tỉnh trong giai đoạn hiện nay.
Trước nguy cơ phát sinh dịch cúm gia cầm, Chi cục Thú y tỉnh Phú Thọ đã tổ chức lấy 300 mẫu kép để giám sát lưu hành virus gia cầm.
Tại 60 xã để tiến hành xét nghiệm, xác định khả năng xuất hiện dịch bệnh, đồng thời chuẩn bị hơn 8.900 lít hóa chất.
Phục vụ phun khử trùng tiêu độc tại tất cả các khu vực chăn nuôi gia súc, gia cầm tập trung, nhỏ lẻ, các cơ sở chế biến giết mổ, buôn bán và các phương tiện vận chuyển động vật lưu thông qua địa bàn.